Simacai, huyện miền núi biên giới của tỉnh Lào Cai, với 11 dân tộc cùng sinh sống, là huyện nghèo thuộc diện 30A, huyện ủy đã ban hành nghị quyết 22 về giảm nghèo bền vững và tập trung chỉ đạo tổ chức thực hiện phát triển sản xuất nông lâm nghiệp và xây dựng nông thôn mới.